Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Chủ tịch nhóm nữ đại biểu Quốc hội Việt Nam đã có buổi làm việc tại Đại học Thái Nguyên.
Để khảo sát, tìm hiểu về công tác đào tạo nguồn nhân lực cán bộ khoa học nữ khu vực miền núi phía Bắc.
Dự chương trình có đại diện lãnh đạo Tổ chức Bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ của Liên Hợp Quốc.
Và chương trình phát triển của Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên cùng đông đảo sinh viên trong cả nước, quốc tế đang nghiên cứu học tập tại Đại học Thái Nguyên.
Đồng chí Tòng Thị Phóng đã đánh giá cao những kết quả mà Đại học Thái Nguyên đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị tỉnh tiếp tục quan tâm đến công tác đào tạo của Đại học Thái Nguyên.
Nhằm cung cấp nguồn nhân lực cho khu vực miền núi phía Bắc.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến cán bộ nghiên cứu nhà khoa học là nữ.
Đồng chí cũng đề nghị Đại học Thái Nguyên tiếp tục tạo điều kiện phát triển công tác đoàn.
Coi đây là nhiệm vụ quan trọng trong việc tạo nguồn để phát triển công tác đảng.
Tiếp tục đẩy mạnh hợp tác quốc tế, liên kết đào tạo nhằm thúc đẩy công tác nghiên cứu khoa học.